Thực hiện phương châm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Bộ Y tế yêu cầu Sở Y tế các tỉnh thành phố, thủ trưởng các đơn vị trực thuộc bộ tổ chức thực hiện.
Các nội dung dưới đây điều chỉnh định nghĩa các ca bệnh COVID-19 và biện pháp y tế đối với ca bệnh.
Covid-19 và người tiếp xúc gần F1. Ca bệnh COVID-19 F0 xác định là người có kết quả xét nghiệm.
Dương tính với COVID-19 bằng phương pháp RT-PCR, người có triệu chứng lâm sàng và có kết quả xét nghiệm.
Kháng nguyên dương tính với COVID-19 hoặc người có yếu tố dịch tễ và có kết quả xét nghiệm kháng.
Nguyên dương tính với COVID-19. Người tiếp xúc gần F1 là một trong số các trường hợp sau: người có.
Tiếp xúc cơ thể trực tiếp, bắt tay, ôm, hôn, tiếp xúc trực tiếp với da, cơ thể, với ca bệnh xác định.
Trong thời kỳ lây truyền của F. Người đeo khẩu trang có tiếp xúc giao tiếp trong vòng 1 mét hoặc.
Trong cùng không gian hẹp.
Kín và tối thiểu trong thời gian 15 phút với F đang trong thời kỳ lây truyền.
Người không đeo khẩu trang có tiếp xúc giao tiếp gần trong vòng 1 mét hoặc ở trong vùng không gian hẹp.
Kín với F0 đang trong thời kỳ lây truyền. Người trực tiếp chăm sóc, khám và điều trị F0 khi đang.
Trong thời kỳ lây truyền định mà không sử dụng phương tiện phòng hộ cá nhân theo quy định.
F0, F1 đều thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định. Đối với F1, trong vòng
kể từ ngày tiếp xúc lần thứ hai f f một đều thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định
Với F đang trong thời kỳ lây truyền, F1 phải nghiêm túc thực hiện các biện pháp sau.
Bảo đảm biện pháp phòng tránh lây nhiễm. Đeo khẩu trang, thường xuyên rửa tay với xà phòng và nước sạch.
Dung dịch sát khuẩn tay nhanh, hạn chế tiếp xúc gần với người khác.
Tự theo dõi sức khỏe đối với trẻ em, học sinh thì cha mẹ, người giám hộ, giáo viên theo dõi sức khỏe.
Cho trẻ em học sinh, khi có triệu chứng của bệnh sốt, ho, đau người, cần báo ngay cho cơ sở y tế.
Để được tư vấn xét nghiệm, chẩn đoán, điều trị, chăm sóc sức khỏe theo quy định.
Khi có kết quả dương tính với Covid-19 phải báo ngay cho cơ sở y tế địa phương để được tư vấn chăm sóc.
Điều trị và thực hiện các biện pháp phòng chống lây nhiễm theo quy định.
Hiện nay, dịch bệnh COVID-19 vẫn đang được kiểm soát trên phạm vi cả nước.
Việc thay đổi điều chỉnh các quy định phòng chống dịch phù hợp với tình hình dịch bệnh là điều vô cùng cần thiết.
Việc xác định đối tượng F1 theo quy định mới cũng sẽ giúp hạn chế số lượng F1 không quá nhiều.
Để F1 vẫn có thể tham gia các hoạt động học tập, làm việc bình thường.
Điều này giúp tạo nên sự hài hòa giữa việc phát triển kinh tế xã hội.
và kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19 của nước ta trong bối cảnh bình thường mới.